Chỉ còn hơn một tháng nữa sẽ diễn ra kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2017.
Hiện nay các trường trung học phổ thông trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang đang tăng cường ôn tập cho học sinh khối 12.
Nhiều trường đã tổ chức phổ biến quy chế thi năm nay cho phụ huynh và học sinh khối 12.
Để các em có định hướng và chuẩn bị tâm thế vững vàng trước khi bước vào kỳ thi.
Các trường đã bố trí lịch ôn tập và thi thử, kiểm tra kiến thức theo hình thức, nội dung thi mới.
Trường Trung học phổ thông Nguyễn Văn Huyên, thành phố Tuyên Quang năm nay có 390 học sinh khối 12 đăng ký dự thi trung học phổ thông.
Để bảo đảm kiến thức cho học sinh, ngay từ đầu năm, nhà trường đã tổ chức ôn tập 3 môn toán, ngữ văn và ngoại ngữ.
Sau khi Bộ Giáo dục và Đào tạo ban hành quy chế Trung học phổ thông quốc gia và xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông năm hai nghìn hai mươi.
Trường Trung học phổ thông Nguyễn Văn Huyên đã điều chỉnh phương pháp dạy và học.
Tạo điều kiện cho học sinh lớp 12 làm quen với các môn thi theo hình thức trắc nghiệm.
Tăng cường bài tập theo dạng giải quyết nhanh giúp học sinh tập dượt trong quá trình học tập.
Ngay từ đầu năm học, nhà trường đã tổ chức tuyên truyền tới 100% phụ huynh và học sinh về cái tinh thần của kỳ thi.
Cũng ngay từ đầu năm học thì nhà trường đã tổ chức ôn tập cho các em để các em có đầy đủ những kiến thức vững vàng để bước vào kỳ thi.
Và đến nay thì chúng tôi có thể nói là các em đã hết sức là tự tin để chuẩn bị bước vào kỳ thi.
Mặc dù có thay đổi cái cách thức thi nhưng mà nếu học sinh.
Có đầy đủ những kiến thức thì các em hoàn toàn tự tin và vẫn có thể đạt được những kết quả tốt nhất trong kỳ thi.
Đối với kỳ thi năm nay thì đã tạo thuận lợi rất nhiều cho chúng em ạ.
Thứ nhất là được thi tại trường và có nhiều nguyện vọng cho thí sinh chọn lựa.
Sau khi được các thầy cô giáo chỉ dẫn cho chúng em về kỳ thi này thì đã phần nào cho chúng em được sự tự tin và bù đắp kiến thức còn thiếu.
Để có thể bước vào kỳ thi một cách tốt.
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2017, tỉnh Tuyên Quang tổ chức một cụm thi với 29 điểm thi.
Do Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh chủ trì, phối hợp với Trường Đại học Công nghiệp Việt Trì và Trường Đại học Tân Trào tổ chức.
Năm nay toàn tỉnh có hơn 7.600 thí sinh đăng ký dự thi.
Theo khảo sát của Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Tuyên Quang, thí sinh đăng ký thi bài thi tự chọn tổ hợp các môn khoa học xã hội chiếm gần 85.
Còn lại đăng ký làm bài thi tổ hợp các môn khoa học tự nhiên.
Trong cái lộ trình đổi mới thi cử của Bộ là tiến tới học gì là thi đấy, thì đó cũng là một điểm mới.
Và nó có cái thuận lợi đối với học sinh là từ cái chỗ mà các em phải học thuộc nhiều hơn.
Thì với hình thức thi trắc nghiệm thì kiến thức nó dàn trải trong toàn bộ chương trình.
Đối với giáo viên cần phải hướng dẫn cho học sinh nắm chắc và kỹ hơn để các em có thể làm bài tốt hơn.
Cũng rất là tin là với cái sự chuẩn bị về mặt kiến thức cũng như chuẩn bị về mặt tâm lý.
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia và xét tuyển đại học năm 2019.
Tại tỉnh Tuyên Quang sẽ tổ chức an toàn, nghiêm túc, đúng quy chế và sẽ đạt kết quả như mong muốn.
Thời điểm này, Ban chỉ đạo kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2017 tỉnh Tuyên Quang.
Đang tiến hành kiểm tra cơ sở vật chất, trang thiết bị, phương tiện kỹ thuật phục vụ kỳ thi.
Để bảo đảm kỳ thi được diễn ra tuyệt đối an toàn, nghiêm túc.